Tại vùng biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh, lực lượng chức năng cụm trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện một tàu vận tải có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển 1.000 tấn than cám không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tàu vận tải mang biển hiệu ND 2799 đang vận chuyển trên 1.000 tấn than cám, trên tàu có 5 thuyền viên.
Ông Lê Tuấn Nghĩa, quê quán tại Nam Phong, Nam Định là đại diện tàu. Tại thời điểm kiểm tra, đại diện chủ tàu không xuất trình được giấy tờ hợp pháp của số than trên, toàn bộ thuyền viên không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn hành nghề.
Hiện lực lượng chức năng cụm trinh sát số 1 đã đưa tàu vi phạm về bến Gót, Hải Phòng, đồng thời phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tiếp tục điều tra làm rõ.